Sông Chảy là một trong những con sông lớn thuộc vùng Tây Bắc nước ta.
Quanh khu vực Hồ Thác Bà hiện có khoảng 13 tộc người.
Chủ yếu là người Tày, Nùng, Mông, Giao, Cao Lan.
Trong đó người Tày được coi là một trong những tộc người có mặt đầu tiên ở vùng sông Chảy.
Cũng bởi thế, đến nay văn hóa Tày đã để lại nhiều dấu ấn trên vùng đất chủ phú này.
Ông Hoàng Văn Thành sinh ra và lớn lên giữa bản làng bên bờ sông Chảy.
Nơi sinh sống, quần tụ bao đời nay của cộng đồng dân tộc Tày.
Với nhiều nét đặc trưng còn lưu giữ.
Được đắm mình trong những điệu khắp, cọi, phong slư, khảm hải của mẹ từ thuở ấu thơ.
Cũng bởi thế mà những giai điệu của đàn tính và các câu hát dân ca thấm đượm nghĩa tình.
Đã sớm ăn sâu vào tâm trí ông.
Với chất giọng tốt và cách thể hiện có hồn.
Ông đã từng đi biểu diễn và giành giải ở nhiều cuộc thi.
Thế nhưng với ông, không giải thưởng nào ý nghĩa.
Bằng việc được hát, được làm sống lại những làn điệu.
Dân ca thấm đẫm hồn dân tộc mình ngay trên chính mảnh đất quê hương. Qua cái thời gian là cũng mai một đi nhiều, thì tôi cùng các bác ở trong câu lạc bộ các dân tộc của xã Xuân Lai ấy, thì cố gắng là khôi phục lại những cái làn điệu hát then cổ, hát văn quan làng, hát khắp hát cọi. Đấy, thế thì trong khi đó là.
Chúng tôi là truyền dạy được cho các cháu.
Đã được hai lớp hát then đàn tính và hát then lời cổ.
Sau đó là tôi cùng các anh ấy là cùng sưu tầm những cái bài cổ ngày xưa.
Để mà truyền dạy lại cho các cháu, các em sau này để khỏi mai một đi.
Còn đối với bà Vi Thị Linh, năm nay dù đã ngoài 70 tuổi.
Nhưng bà là một trong số rất ít người còn giữ được nghề may áo truyền thống.
Của người Tày tại Yên Bái.
Không chỉ phục vụ người dân trong xã.
Mà quần áo của bà làm ra còn bán sang các tỉnh như Tuyên Quang, Phú Thọ, Lạng Sơn, Cao Bằng.
Những bộ quần áo truyền thống của dân tộc Tày.
Vẫn được bà gìn giữ đậm chất các chi tiết với vải lanh truyền thống.
2001 là tôi vâng là bắt đầu là tham gia câu lạc bộ.
Bắt đầu là may cho các anh em người ta đi diễn.
Các cháu đi học.
Thế rồi là ở bên Lạng.
Là người ta có phong tục là mỗi người may một bộ.
Ở đây thì cũng thế, mỗi người người ta may một bộ để lúc về già người ta mặc.
Với kho tàng văn hóa dân gian phong phú và các phong tục nghi lễ truyền thống.
Có nhiều nét đặc trưng còn lưu giữ được như trường ca, khảm hải, lễ hội lồng tồng.
Những bài hát then, đàn tính, trang phục.
Dân tộc Tày đã khẳng định là một trong những dân tộc có mặt đầu tiên ở vùng sông nước này.